Ngày 4 tháng 4 năm 2020, Sở Tư pháp Hà Nội có văn bản đề nghị thông tin phổ biến về các mức xử phạt liên quan đến việc phòng chống COVID-19.
Trong đó Sở Tư pháp Hà Nội nêu 13 hành vi vi phạm và các mức xử phạt từ hành chính đến xử lý hình sự theo quy định của Bộ luật Hình sự cụ thể.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng, phạt 300.000 đồng.
Vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định, phạt từ 5 triệu đến 7 triệu đồng.
Che giấu tình trạng bệnh của mình hoặc của người khác, phạt 2 triệu đồng.
Không thực hiện tạm đình chỉ hoạt động cơ sở dịch vụ ăn uống công cộng, phạt 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Không thực hiện hạn chế tụ tập đông người, phạt 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Không thực hiện kiểm tra, giám sát y tế trước khi ra vào vùng dịch, phạt 20 triệu đồng.
Trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ cách ly, từ chối, trốn cách ly, cưỡng chế cách ly, phạt 10 triệu đồng hoặc bị xử lý theo điều 200.

Trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định cách ly, từ chối, trốn cách ly, cưỡng chế cách ly gây thiệt hại từ 100 triệu đồng, bị xử phạt theo điều 295 Bộ luật Hình sự.
Khai báo y tế không đầy đủ hoặc gian dối bị xử theo điều 240 Bộ luật hình sự.
Tung tin đồn thất thiệt về dịch bệnh, phạt 15 triệu đồng hoặc bị xử lý theo điều 288 Bộ luật hình sự.
Dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác cản trở người thi hành công vụ bị xử theo điều 330 Bộ luật Hình sự.
Chủ cơ sở thực hiện hoạt động kinh doanh khi đã có quyết định tạm ngừng nếu gây thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự.
Lợi dụng sự khan hiếm, tạo sự khan hiếm giả để đầu cơ bị xử lý theo điều 196 Bộ luật hình sự.